Xin kính chào quý vị và các bạn. Mở đầu chương trình ngày hôm nay, xin mời quý vị và các bạn cùng đến với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý trong 24 giờ qua.
Một nhóm lừa đảo hoạt động có tổ chức với thủ đoạn tinh vi đã thực hiện chót lọt nhiều vụ rút tiền từ các ngân hàng khác nhau.
Để chiếm đoạt tài sản của các doanh nghiệp vừa bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Phú Thọ triệt phá, bắt giữ vào tháng 12 năm 2000.
Và điều đáng nói là để thực hiện được hành vi này thì nhóm đối tượng lừa đảo đã có sự tiếp tay.
Của các cán bộ ngân hàng. Và mới đây nhất, lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Phú Thọ đã tiếp tục khởi tố.
Và bắt giữ thêm những đối tượng là cán bộ ngân hàng có liên quan.
Đối tượng Nguyễn Lê Thanh Tú, người cầm đầu đường dây sử dụng con dấu giả, chữ ký giả của chủ tài khoản.
Để làm các ủy nhiệm chi giả mạo qua mặt hệ thống kiểm soát của ngân hàng để thực hiện giao dịch chuyển tiền.
Chiếm đoạt tài sản lên tới hàng chục tỷ đồng.
Để làm được điều này, Tú đã cấu kết với đối tượng Đoàn Lê Chí Viễn là cán bộ ngân hàng BIDV.
Chi nhánh Trường Sơn, tp Hồ Chí Minh để mua thông tin khách hàng với giá từ 10 đến 15 triệu trên một bộ hồ sơ.
Nhằm có được thông tin của nhiều ngân hàng khác nhau, Viễn đã lập đường dây với một số cán bộ ngân hàng khác.
Để lấy thông tin bán cho Tú.
Hiện tại là những thông tin được bảo mật tại ngân hàng.
Nhưng mà vì mục đích tư lợi cá nhân thì em cũng đã dùng những.
Thông tin đó để kiếm thu nhập cho bản thân.
Qua các mối quan hệ của bạn bè của em làm việc tại ngân hàng khác.
Và cũng bạn bè của các bạn trong ngân hàng nhắn với em.
Thì em trao đổi về việc thỏa thuận về việc cung cấp thông tin.
Và sẽ gửi lại chi phí cho các bạn đó.
Em luôn cấp khoảng 6 ngân hàng, 6 tin 6 ngân hàng.
Và tổng số lượng cán bộ tham gia khoảng 8 người.
Tháng 6 năm 2020, quá trình điều tra mở rộng vụ án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ đã khởi tố các đối tượng thêm tội.
Mua bán công khai hóa trái phép thông tin tài khoản ngân hàng.
Đây là tội danh mới trong Bộ luật Hình sự năm 2015.
Sửa đổi bổ sung năm 2017 trên toàn quốc.
Chưa khởi tố được bất cứ vụ án nào về tội danh này.
Thông qua vụ án này thì cũng có xuất hiện một số những thủ đoạn tội phạm.
Có thể cũng là lần đầu tiên xảy ra tại Phú Thọ.
Nhưng tới đây có thể sẽ trở thành phổ biến.
Các đối tượng vi phạm đã sử dụng cái hình thức đó là mua bán thông tin tài khoản.
Của các doanh nghiệp tổ chức mở tại ngân hàng.
Và việc mua bán này lại được thông qua việc cấu kết với nhân viên ngân hàng.
Sau đó mua hoặc là làm ra con dấu giả.
Tạo ra các tài liệu giả mang tên các doanh nghiệp mà chúng đã có thông tin.
Để tiến hành các giao dịch chuyển tiền, sau đó chiếm đoạt.
Vụ án xảy ra lần này một lần nữa cho thấy việc quản lý giao dịch.
Quản lý tài khoản của hệ thống các ngân hàng tại Việt Nam còn nhiều kẽ hở.
Đặc biệt là đạo đức của mỗi cán bộ ngân hàng.
Nếu không được chú trọng, rất dễ nảy sinh ý đồ xấu.
Phòng ngừa cái hoạt động này, chúng tôi cho rằng là cái yếu tố mấu chốt rất quan trọng.
Yếu tố cán bộ, vậy là cán bộ coi như là ngân hàng.
Đặc biệt là cán bộ các ngân hàng thương mại hiện nay đang trực tiếp vào giao dịch với khách hàng.
Coi như là phải luôn luôn là phải có giữ vững được cái lập trường.
Cái thứ hai nữa là phải luôn luôn là phải trau dồi.
Coi như là phải cập nhật các cái kiến thức hoạt động ngân hàng.
Nhất là những cái tính năng và cái kỹ thuật liên quan nghiệp vụ và phòng ngừa.
Và cái thứ ba nữa là anh em cũng phải trao đổi để có cái kinh nghiệm.
Để mình có cái phản ứng và nhận biết những cái dấu hiệu tội phạm.
Ngày 24 tháng 6, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chi nhánh tỉnh Phú Thọ.
Tổ chức lễ công bố quyết định khen thưởng cho tập thể và cá nhân thuộc Công an tỉnh Phú Thọ.
Trong công tác đấu tranh truy bắt tội phạm, góp phần bảo vệ an ninh, an toàn hoạt động ngân hàng.
Qua vụ án này, một lần nữa nhấn mạnh về công tác quản lý nhân sự.
Cũng như đưa ra bài toán đối với ngành ngân hàng.
Phải tính toán tới bài toán kiện toàn hệ thống công nghệ lõi.
Nâng cao tính bảo mật và kiểm soát rủi ro.
Quý vị đang theo dõi chương trình An ninh 24 giờ được phát sóng vào lúc 18 giờ hàng ngày trên ANTV.
Và tiếp theo chương trình, xin mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7 từ trường quay phía Nam.
Kính chào quý vị và các bạn đang đến với bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Thưa quý vị, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh vừa có công văn gửi đến tất cả các cơ sở y tế trên địa bàn thành phố.
Về việc tuân thủ khám sàng lọc COVID-19 ở mọi bệnh nhân, người nhà bệnh nhân khi đến cơ sở khám chữa bệnh.
Theo Sở Y tế tp hcm, hiện một số cơ sở y tế đang có tư tưởng chủ quan.
Trong việc thực hiện các quy định về sàng lọc covid mười chín đối với người vào cơ sở khám chữa bệnh.
Sở Y tế tp hcm đề nghị các đơn vị tuyệt đối không chủ quan lơ là.
trong phòng chống dịch bệnh covid mười chín
Cụ thể, Sở Y tế tp hcm yêu cầu các cơ sở theo sát bộ tiêu chí đánh giá chỉ số rủi ro lây nhiễm SARS-CoV-2.
Trong giai đoạn dịch Covid 19 đã được kiểm soát mà ngành y tế tp hcm đã ban hành trước đó.
Đặc biệt, đối với bệnh nhân là người nước ngoài hoặc người Việt Nam về từ nước ngoài.
Các bệnh viện, các cơ sở khám chữa bệnh cần phải khai thác kỹ tiền sử nhập cảnh.
Làm rõ thời gian nhập cảnh, kiểm tra giấy xác nhận hoàn thành cách ly.
Đối với các đơn vị đã được Sở Y tế công bố có khu cách ly, đề nghị các bệnh viện tiếp tục duy trì củng cố.
Để sẵn sàng tiếp nhận cách ly, thu dung người nghi nhiễm covid mười chín khi có chỉ đạo của Bộ Y tế và Sở Y tế.
Thưa quý vị, liên tục trong thời gian gần đây, ở quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra hàng loạt các vụ trộm cắp tài sản.
Khiến cho người dân không khỏi bất an.
Để lập lại an ninh trật tự, phòng chống kéo giảm nạn trộm cắp, lực lượng công an đã triển khai nhiều công tác đảm bảo.
Trong đó có tuyên truyền hướng dẫn bà con cách tự bảo vệ mình và tài sản, ghi nhận của phóng viên NTV.
Lợi dụng dịp Tết Nguyên đán và dịch Covid-19 kéo dài, các đối tượng trộm cắp đã thường xuyên lui tới hẻm 668/9.
Quốc lộ 13, khu phố 4, phường Hiệp Bình Phước, quận Thủ Đức và lấy đi xe máy cùng nhiều tài sản khác của một số hộ dân.
Nắm được diễn biến ngày càng trở nên phức tạp, trong đó một phần đến từ sự chủ quan của người dân.